Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo ý kiến kết luận của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tại cuộc họp về các giải pháp cung cấp than cho sản xuất điện.
Theo đó, để đáp ứng đủ than cho các nhà máy nhiệt điện, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương phê duyệt biểu đồ cung cấp than cho các nhà máy nhiệt điện than.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN nghiên cứu các giải pháp sử dụng than trộn cho sản xuất điện trên cơ sở tính toán phối trộn than trong nước và nhập khẩu, đảm bảo chất lượng nhiên liệu, các yếu tố về môi trường để khắc phục việc thiếu than của các nhà máy điện, kể cả ngắn hạn trong tháng cuối năm 2018.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV, Tổng công ty Đông Bắc cùng EVN khẩn trương thỏa thuận.
Ký hợp đồng mua bán than năm 2019 và kế hoạch mua bán than dài hạn, trung hạn để đáp ứng đủ than cho sản xuất.
Đồng thời, Phó Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Công Thương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và các cơ quan liên quan tạo điều kiện thuận lợi theo quy định của pháp luật để các đơn vị sản xuất than triển khai các dự án đảm bảo tiến độ, hiệu quả.